Chào buổi sáng quý vị khán giả, rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay ngày 3 tháng 9, tức là chúng ta đã bước sang ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh rồi.
Không biết rằng là thời tiết ngày hôm nay thì có đẹp không chị Dương Trang?
Dạ vâng, anh Trung Kiên và quý vị thân mến.
Tại khu vực miền Bắc thì thời tiết ngày hôm nay ổn định và suốt kỳ nghỉ lễ thì trời sẽ nắng ráo, buổi sáng sớm thì không khí mát mẻ.
Tuy nhiên thì đến trưa chiều, nhiệt độ sẽ lên cao ở mức là từ 33 cho đến 34 độ C, khá là oi nóng và độ ẩm sẽ giảm thấp ở dưới 65%, cảm giác khô hanh.
Vâng ạ, đó là Bắc Bộ, còn trái lại ở Nam Bộ và Tây Nguyên thì dự báo trong ngày hôm nay sẽ tiếp diễn mưa dông trên diện rộng kèm sấm sét và gió giật mạnh.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa là trên 100 mm.
Nguy cơ xảy ra sạt lở ở vùng núi cũng như ngập úng ở vùng trũng thấp đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với Trung Bộ thì mưa sẽ xuất hiện vào chiều tối, ở khu vực từ Quảng Ngãi xuống đến Phan Thiết thì trời nắng nhiều, khá là oi nóng với mức nhiệt từ 34 đến 36 độ C.